Đối tượng này cướp hơn 200 triệu đồng tại một ngân hàng khi bảo vệ không cảnh giác. Đối tượng cầm theo một con dao và bình xịt hơi cay, dùng bình hơi cay xịt vào mặt các nhân viên ngân hàng và khách hàng ở phòng giao dịch.
Các phòng giao dịch, chi nhánh ngân hàng được mặc định là nơi cất chứa nhiều tiền mặt, nên đây là mục tiêu của bọn tội phạm hướng tới.
Đối tượng này vì vay nợ với lãi suất cao, khi bị đòi nợ đã nảy sinh ra ý định cướp ngân hàng.
Chính động cơ này có thể biến một người bình thường thành một tên cướp manh động.
Hiện nay, các ngân hàng đã trang bị những kỹ năng cần thiết và cơ sở vật chất hiện đại để đảm bảo an toàn an ninh.
Vì vậy, một số đối tượng đã có những thủ.
Đoạn tinh vi hơn, đó là chiếm đoạt tài sản bằng cách trộm thông tin của chủ thẻ ATM.
Tài khoản trong thẻ ATM bị mất trong khi thẻ vẫn được giữ bên mình.
Đó là tình trạng phổ biến trong những thời gian gần đây ở một số nơi.
Nguyên nhân là do một nhóm đối tượng công nghệ cao dùng thủ đoạn tinh vi lắp đặt các thiết bị thông minh.
Đọc trộm chủ tài khoản ở các cây ATM để làm giả thẻ, chiếm đoạt tiền của nhiều người.
Những vụ việc tội phạm đánh cắp thông tin từ chủ thẻ ATM để rút tiền, chiếm đoạt tài sản đã xảy ra rất nhiều lần trước đây.
Nhưng nó vẫn tiếp tục xuất hiện.
Các đối tượng này sử dụng camera để gắn vào máy ATM.
Khi khách hàng nhập mật khẩu, các đối tượng có thể nhìn trộm được mật khẩu.
Cùng với đó, các đối tượng có một cái công cụ để mà.
Cài đặt vào cái khe đút thẻ của máy ATM để khi mà khách hàng đưa thẻ vào thì sẽ copy toàn bộ cái dữ liệu trong thẻ của mình.
Từ các dữ liệu đó, các đối tượng copy vào máy tính và chuyển qua cái thẻ, một cái thẻ khác, một cái phôi thẻ khác như thế này.
Là đối tượng đã có một cái thẻ như một cái thẻ cá nhân bình thường.
Đây chính là những chiếc thẻ giả và các thiết bị tinh vi mà nhóm tội phạm đã dùng để chiếm đoạt tài sản của chủ thẻ.
Chúng lợi dụng sơ hở.
Trong công tác đảm bảo an ninh, an toàn hoạt động của máy ATM để lắp đặt thiết bị ghi lại thông tin thẻ.
Công nghệ thẻ từ đang rất phát triển ở Việt Nam và được đánh giá là không quá phức tạp nên khả năng làm giả là rất cao.
Để sử dụng được các loại thẻ giả này, tội phạm chỉ cần thông tin dữ liệu thẻ và mã PIN.
Đáng chú ý, trong đó có cả người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Đây là hai đối tượng.
Người Trung Quốc đã từng bị bắt giữ khi rút tiền tại một cây ATM thuộc quận Đống Đa.
Lực lượng chức năng đã phát hiện các đối tượng dùng thẻ ATM giả, số tiền mà hai đối tượng chiếm đoạt được là hơn 200 triệu đồng.
Trong vụ án, hai đối tượng này đã chuẩn bị các công cụ như camera, thiết bị lưu thông tin thẻ, máy đọc ghi thẻ và máy tính xách tay.
Đây chính là những thiết bị công nghệ cao, hết sức tinh vi, chuyên phục vụ cho các đối tượng tội phạm trộm cắp nhắm đến lĩnh vực tiền tệ ngân hàng.
Theo tình tiết vụ án, hai đối tượng người Trung Quốc đã nhắm tới cấu tạo của cây ATM.
Chúng đã chuẩn bị sẵn một thiết bị được cài đặt vào khe đút thẻ ATM, có hình dạng và màu sắc giống với máy nên rất khó bị phát hiện.
Chúng tôi đã đánh những chuyên án vắt qua nhiều năm để bắt các cái băng nhóm đối tượng quốc tế vào Việt Nam gây án.
Luôn có sự cấu kết giữa đối tượng trong nước và nước ngoài.
Bản chất là gì? Các đối tượng sử dụng các thiết bị để đọc trộm mã số trên thẻ tín dụng, thẻ ATM.
Sau đó chúng sử dụng các thiết bị khác để cấy, để bắn cái mã số đó, các cái thông tin dưới dạng ký tự nhị phân đó, vào các cái băng từ khác.
Và chúng đã ngay lập tức biến thành những cái thẻ tín dụng khác mang thông tin của chủ thẻ gốc.
Và chúng tổ chức rút quẹt.
Là cảnh giác bằng mắt thường và quan sát. Thứ hai nữa, trong quá trình sử dụng thẻ mình nhập.
bản chất là gì các đối tượng sử dụng các thiết bị để đập trộm mã số trên thẻ ký dụng thẻ atm
Bàn tay này mình sờ lên các phím và này, sờ rất nhiều phím nhưng mình chỉ ấn đúng các cái mã pin của mình thôi.
Các đối tượng sẽ không lấy được cái hình ảnh để bấm nút cái mã pin của mình.
Thì là mình sẽ tránh lộ lọt cái mã pin.
Những đối tượng xấu lượn lờ và tìm kiếm những cây ATM ở nơi không quá đông người.
Thủ đoạn của chúng là gắn thiết bị đọc mã số thẻ trong ổ thẻ.
Rồi gắn thiết bị điện tử lên bàn phím để thu nhập thông tin.
Sau khi thu nhập thông tin trên thẻ ATM, các đối tượng sẽ phân tích thông tin và quay trở về làm thẻ giả.
Qua những thiết bị hiện đại thông minh, những đối tượng này nhanh chóng dùng thẻ giả để rút tiền với số lượng lớn của chủ thẻ.
Chính từ sự không đề phòng, mất cảnh giác của chủ thẻ mà đối tượng xấu có thể dễ dàng lợi dụng để lấy được thông tin thẻ và mã.

Những đối tượng này thường sẽ thực hiện hành vi rút tiền vào ban đêm.
Những đối tượng mang quốc tịch Trung Quốc này thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản ở nhiều nơi trong phạm vi toàn quốc.
Trong quá trình điều tra, lực lượng chức năng phát hiện các đối tượng đã nhập cảnh trái phép qua các tỉnh Lạng Sơn, Quảng Ninh, rồi di chuyển đến tỉnh Thái Bình, sử dụng 29 thẻ giả.
Tại Quảng Ninh, cảnh sát thu giữ được số tiền gần 60 triệu đồng.
Còn tại Móng Cái, bắt được 3.
Đối tượng đồng phạm bỏ chạy, thu giữ gần 40 triệu đồng.
Để phòng tránh những thủ đoạn tinh vi này của những tội phạm công nghệ cao.
Chuyên gia của chúng tôi đã đưa ra những kỹ năng cơ bản để giúp người dân cảnh giác không bị đánh cắp thông tin chủ thẻ và mã PIN.
Để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản của người dùng thẻ ATM.
Hiện nay có những thủ đoạn phổ biến của bọn tội phạm nhằm trộm cắp thông tin thẻ ATM của khách hàng.
Trước hết là chúng có thể lắp đặt một cái hệ thống đầu đọc thẻ giả gắn bên ngoài của đầu đọc thẻ.
Hoặc chúng có thể gắn một cái bàn phím giả.
Đè lên trên bàn phím thật.
Và thứ ba nữa là có thể lắp đặt các cái camera nhỏ xíu ở các cái vị trí xung quanh ở các.
Với mục đích là nhằm để theo dõi cái mã pin, ghi lại cái mật khẩu của khách giao dịch.
Do đó trước khi chúng ta đến một cây ATM để rút tiền thì việc đầu tiên là chúng ta hãy kiểm tra. Chúng ta hãy kiểm tra trước là.
Kiểm tra cái khe đọc thẻ. Chúng ta hãy kiểm tra trước là kiểm tra cái khe đọc thẻ.
Ta có thể lắc thử xem nó có bị gắn thêm một cái thiết bị bên ngoài không.
Xem nó có cái dấu hiệu như được lắp mới hay không.
Và thứ ba, ta hãy quan sát xung quanh xem có những camera được lắp đặt bí mật tại các đỉnh cây hay không.
Khi kiểm tra thì an toàn rồi thì ta hãy cho thẻ vào.
Và khi cho thẻ vào thì ta trước khi đút hẳn vào thì ta cũng có thể lắc để ta kiểm tra xem.
Tại vì một thủ đoạn của đối tượng là có thể là sẽ dùng cái băng thẻ dính hai mặt.
Để sau đó là làm cho thẻ ta bị kẹt lại.
Và khi ta bỏ thẻ đi thì đối tượng sẽ ra và tháo ra để lấy thẻ chúng ta ra.
Sau khi đã cho vào thẻ thì khi chúng ta bấm phím, chúng ta hãy dùng một tay che bàn phím.
Các máy rút tiền tưởng như an toàn nhưng lại tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Để phòng tránh thủ đoạn trộm thông tin từ chủ thẻ ATM, hãy ghi nhớ.
Khi đi rút tiền tại ATM, bạn nên quan sát các thiết bị lạ gắn trên ATM.
Đặc biệt khu vực phía trước bàn phím.
Xem có camera hay không.
Ngân hàng quản lý ATM không bao giờ gắn camera tại những vị trí như thế này.
Nếu như ATM chưa được trang bị thiết bị che bàn phím.
Bạn nên dùng tay che bàn phím khi nhập pin để rút tiền.
Nhằm tránh việc kẻ xấu quay camera để lấy cắp dữ liệu.
Hãy chắc chắn rằng người đứng sau bạn đang chờ để đến lượt thực hiện sau giao dịch.
Và người đó không thể xem được số PIN bạn nhập hoặc giá trị giao dịch bạn định thực hiện.

lấy tiền thẻ và miên line giao dịch ngay sau khi bạn hoàn tất giao dịch